Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa có ý kiến chỉ đạo xử lý vướng mắc về bảo hiểm.
Trong triển khai Nghị định số 67 của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản.
Chính phủ đã thống nhất kéo dài thời gian thực hiện các chính sách quy định tại Nghị định số 67/2014 NDCP.
Đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2017.
Mặc dù đã được gia hạn một năm, nhưng để những chính sách hỗ trợ ngư dân tiếp tục được triển khai.
Phải đợi chính phủ ban hành khung pháp lý mới.
Ngoài ra, theo báo cáo tổng kết của địa phương, trong quá trình triển khai thực hiện Nghị định 67.
Vẫn còn gặp một số khó khăn vướng mắc.
Ngư dân mong muốn mở rộng thêm các doanh nghiệp bảo hiểm để họ có thêm sự lựa chọn.
Cần mở rộng vùng biển tàu thuyền ngư dân được trả quyền lợi bảo hiểm.
Để khuyến khích ngư dân đánh bắt xa bờ và tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng giao Bộ Tài chính khẩn trương hướng dẫn cụ thể.
Đồng thời giám sát chặt chẽ việc tiếp tục thực hiện chính sách bảo hiểm quy định.
Tại Nghị định số 67/2014 NDCP, bảo đảm không để xảy ra tình trạng các doanh nghiệp bảo hiểm.
Không bán bảo hiểm cho người dân, gây khó khăn khi ra khơi.